Hội đồng xét xử đã tiến hành thẩm vấn các bị cáo liên quan đến vụ án.
Trước tòa, bị cáo Tàng một mực khai nhận thực hiện hành vi mua bán chất ma túy một mình.
Không liên quan đến vợ, bố và anh em trong nhà.
Tàng khai nhận chiếc xe bán tải được thiết kế dưới đáy thùng xe có khoang.
Có thể chứa được 200 bánh heroin và khẳng định chỉ một mình điều khiển các chuyến hàng.
Giao cho Lương Thị Thảo ở Bắc Giang.
Đối chất với lời khai của bị cáo Tráng A Tàng tại tòa.
Khách hàng, đồng thời cũng là bị cáo của vụ án là Lương Thị Thảo cho rằng.
Có hai người đi cùng.
Thảo cũng xác nhận 12 lần thực hiện giao dịch ma túy với Tàn.
Số lượng giao dịch liên tục tăng dần về số lượng từ hàng chục bánh lên hàng trăm bánh heroin.
Các bị cáo khác như Tráng A Chư, Giàng Thị Xua đều phản cung, không nhận tội.